Rất đông phương tiện di chuyển về các thành phố lớn để trở lại làm việc.
Ghi nhận vào chiều cùng ngày tại các cửa ngõ của thủ đô Hà Nội.
Đặc biệt trên tuyến Pháp Vân Cầu Rẽ và nút giao thông Pháp Vân, lượng phương tiện đổ về rất đông.
Ba giờ chiều nay tại tuyến Pháp Vân Cầu Rẽ, rất nhiều phương tiện dồn về nội đô.
Do lượng phương tiện đông cùng với việc trạm thu phí Đại Xuyên dừng hoạt động.
Nên tại trạm thu phí Pháp Vân Cầu Rẽ, các loại phương tiện phải xếp thành nhiều hàng để qua trạm.
Nhưng vẫn bị ùn ứ trước cửa trạm soát vé.
Để tránh ùn tắc, gần 100 nhân viên tại trạm thu phí làm việc hết công suất, phân luồng, mở thêm cửa soát vé.
Từ 13 giờ ngày mùng 2 thì chúng tôi đã mở hết tất cả 12 cửa của trạm thu phí Pháp Vân và thêm 3 cửa ngược chiều.
Các phương tiện thì cũng đang biến động theo xu hướng tăng và đỉnh điểm sẽ từ 13 giờ đến 20 giờ ngày mùng 2.
Chúng tôi cũng đã lập các phương án phân làn ra.
Quốc lộ 1, cụ thể qua trạm Thường Tín, qua trạm Vạn Điểm và có các lực lượng trực 24/24.
Để đảm bảo giải phóng và chống ùn tắc, kết hợp với lực lượng chức năng cảnh sát giao thông của Hà Nội.
Và C67 làm nhiệm vụ bảo đảm trên tuyến.
Nút giao Pháp Vân, điểm chính cửa ngõ phía nam của thủ đô bị ùn tắc cục bộ.
Do việc điều chuyển luồng tuyến từ bến xe Mỹ Đình về bến xe nước ngầm.
Kết hợp với lượng phương tiện đổ rồn ngày cuối dịp lễ Tết Dương lịch.
Nên lượng phương tiện tăng đột biến. Để giảm áp lực giao thông nội đô, tránh ùn tắc.
Trong đó đường bộ đã xảy ra 91 vụ, làm chết 77 người, bị thương 54 người, đường sắt 2 vụ, làm chết 2 người, đường thủy nội địa không xảy ra tai nạn giao thông.
Riêng trong ngày thứ ba của đợt nghỉ lễ, toàn quốc có 32 vụ tai nạn giao thông, làm chết 23 người, bị thương 23 người.
Trong đó đường bộ xảy ra 30 vụ, làm chết 21 người, bị thương 23 người, đường sắt xảy ra 2 vụ, làm chết 2 người.
Theo Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, trong 3 ngày nghỉ lễ Tết Dương lịch 2017.
Mặc dù nhu cầu đi lại của người dân tăng cao, nhưng do công tác chuẩn bị và triển khai có hiệu quả phương án tổ chức giao thông vận tải.
Nên tình hình trật tự an toàn giao thông trên toàn quốc được duy trì ổn định, không xảy ra tai nạn đặc biệt nghiêm trọng liên quan đến xe khách.
Không xảy ra ủn tắc giao thông kéo dài.
Tuy nhiên vẫn còn tình trạng tăng giá vé, ô tô chở vượt số người quy định trên một số tuyến.
Và tình trạng ùn ứ cục bộ tại một số nút giao thông quan trọng tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Vào khoảng 14 h 30 ngày 1 tháng 1 tại thôn Poma, xã Khâu Vai, huyện Mèo Vạc, tỉnh Hà Giang.
Đã xảy ra vụ sạt lở đất do đào nền nhà khiến ba người tử vong.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, các cấp chính quyền địa phương đã có mặt tại hiện trường để khắc phục hậu quả và hỗ trợ cho gia đình các nạn nhân.
Vụ sạt lở làm hai người chết tại chỗ, một người bị thương nặng được đưa đi cấp cứu.
Tuy nhiên đã chết trên đường đi đến trạm y tế xã.
Nhận được tin báo, lãnh đạo huyện Mèo Vạc đã đến hiện.
Trường thăm hỏi, động viên và hỗ trợ gia đình các nạn nhân, mỗi hộ 1 triệu đồng.
Ngoài ra, cấp ủy, chính quyền xã Khâu Vai đã trích kinh phí của xã hỗ trợ trước mắt cho mỗi người chết là 500.000 đồng và 50 cân gạo.
Đồng thời huy động lực lượng tại chỗ nhanh chóng giúp các thân nhân gia đình bị nạn ổn định cuộc sống.
Trong năm 2016, Ủy ban Nhân dân tỉnh Cà Mau chỉ đạo công tác cải cách hành chính ở các cơ sở.
Ngành và các địa phương có nhiều.
Các ngành địa phương trong tỉnh đã tổ chức tiếp nhận, xử lý, giải quyết kịp thời những phản ánh.
Kiến nghị của tổ chức cá nhân về giải quyết thủ tục hành chính.
Toàn tỉnh hiện có 29 đơn vị công bố danh mục cắt giảm thủ tục hành chính không liên thông.
Tám đơn vị có quyết định phê duyệt danh mục cắt giảm từ 20 đến 30% thời gian giải quyết thủ tục hành chính liên thông.
Thuộc thẩm quyền giải quyết.
Nhờ đó, việc giải quyết các thủ tục hành chính được tinh gọn, giảm thời gian chờ đợi cho doanh nghiệp và người dân.
Tổng sản lượng khai thác và nuôi trồng thủy sản giảm 4% so với năm 2015.
Lĩnh vực đầu tư xây dựng cơ bản, phát triển doanh nghiệp, thu hút đầu tư phát triển khá.
Tổng vốn đầu tư xây dựng cơ bản đến cuối tháng 11 ước đạt gần 2 tỷ đồng.
Đến nay đã có 419 doanh nghiệp thành lập mới, thu hút đầu tư 30 dự án với tổng số vốn hơn 6.600 tỷ đồng.
Năm 2017, Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ tập trung triển khai đồng bộ các vấn đề sao cho đạt hiệu quả cao nhất.
Trong đó triển khai giải pháp đột phá tập trung cho xuất khẩu và thu ngân sách.
Theo đó, Cần Thơ đặt mục tiêu tăng trưởng kinh tế GRDP 7,8%, tổng giá trị GRDP đạt 92.166 tỷ đồng.
Tổng thu ngân sách nhà nước là 12.826,3 tỷ đồng. GRDP bình quân đầu người đạt 72,6 triệu đồng.
Kim ngạch xuất khẩu hàng hóa và dịch vụ đạt 1.670 triệu đô la Mỹ, kim ngạch nhập khẩu hàng hóa đạt 450 triệu đô la Mỹ.
Tổng vốn đầu tư trên địa bàn là
Tỷ đồng, chiếm 59,7% GRDP, đồng thời giảm tỷ lệ hộ nghèo xuống còn 2,81%, tỷ lệ bao phủ bảo hiểm y tế đạt 78.
Tỷ lệ lao động qua đào tạo là 69%, công nhận thêm 6 xã đạt tiêu chí nông thôn mới.
Nâng tỷ lệ hộ dân được cung cấp nước sạch lên 81,4% và tỷ lệ thu gom chất thải rắn ở đô thị là 90%.
Mọi người đều nghĩ ngay đến những cây trồng đặc trưng cho vùng đất này.
Như cà phê hay hạt tiêu.
Tuy nhiên trong thời gian gần đây, người nông dân nơi này đã trồng thành công thêm những giống cây ăn quả mới.
Cho lợi nhuận kinh tế cao hơn.
Khác với những người nông dân chuyên canh cà phê trong vùng.
Gia đình ông Nguyễn Văn Nhàn ở tổ dân phố 8, thị trấn Quảng Phú, huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk.
Luôn tìm cách thay đổi bằng những cây trồng khác sinh lợi nhiều hơn.
4 năm trước, ông phá bỏ hơn 1 hectare cà phê để trồng 370 cây bưởi da xanh.
Với giống mua từ Cai Lậy, Tiền Giang.
Ban đầu nhiều người thân của ông Nhàn phản đối vì cho rằng cây bưởi không hợp đất cao nguyên.
Khó sinh trưởng, cho trái như ở miền Tây Nam Bộ.
Nhưng ông vẫn quyết tâm trồng và đã gặt hái được những thành công bước đầu. Thì bây giờ vào năm thứ năm thì chú có bình quân là cái cây bưởi nó nằm khoảng trên dưới 80 quả, mỗi quả là tầm 1,5 kg, mình tính.
Bình quân 1,5 kg. Đó. Rồi vào năm thứ sáu, thứ bảy thì một cây nó phải cho chú 100 quả. 100 quả, mỗi quả nó.
Như vậy thì giá bưởi từ khi trồng mà chú thu hoạch đến giờ thì giá bưởi đứng ở 40.000 một ký.
Không lên không xuống.
Như vậy thì cái kinh tế đem lại trên 1 hecta so với những cây trồng độc canh.
Mà lâu nay mình coi là thuần túy thì nó vượt hẳn xa.
Chú chọn giống bưởi ở miền Tây Nam Bộ về thì người ta làm giống thì bằng những cây chiết.
Thì những cây dưới đó nó không có rễ cọc.
Sau khi mình trồng cái vùng đất đỏ Ba Giang thì nó không có rễ cọc và mưa thì mưa nhiều nó nhão đất ra.
Dễ đổ ngã và bật gốc.
Phải nói là cây bưởi da xanh đây thì nó là một cái cây trồng mà nó rất là phù hợp với địa bàn.
Nó sẽ mang lại cái thu nhập kinh tế cho người dân.
Và đồng thời đây là việc trồng cái bưởi da xanh có thể trồng xanh trên vườn cà phê.
Sẽ nâng cao cái hệ số sử dụng đất và tăng thu nhập thêm cho bà con.
Những năm gần đây do giá cả.
Thị trường thế giới làm cho giá cà phê xuống thấp, khiến cho người nông dân trồng độc canh sẽ có lợi nhuận rất ít.
Do vậy, với loại cây bưởi da xanh này, người dân nơi đây hoàn toàn có thể tự canh tác thêm để nâng cao thu nhập.
Tin trong nước tiếp theo.
Cần Thơ hiệu quả từ chương trình cho vay hộ nghèo.
Một cửa giúp dân việc thông công thoáng.
Trong năm 2016, các lực lượng chức năng tại thành phố Đà Nẵng đã phát hiện và xử lý gần 10.000 vụ buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả, thu về ngân sách hơn 168 tỷ đồng.
Thông tin từ Ban chỉ đạo 389 thành phố Đà Nẵng cho biết, trong năm 2016, số các vụ buôn lậu hàng cấm bị bắt giữ tại thành phố Đà Nẵng tăng hơn gần 7%, hàng kém chất lượng, hàng giả tăng 13% so với cùng kỳ năm trước.
Các mặt hàng thuốc lá, quần áo nhập khẩu, đồ điện tử, đồ gia dụng được buôn lậu và làm giả ngày càng tinh vi, khó phát hiện.
Qua đó khởi tố hình sự 4 vụ, thu về ngân sách hơn 168 tỷ đồng.
Trong năm 2017, lực lượng chức năng thành phố Đà Nẵng sẽ xử lý triệt để các hành vi vi phạm ngay từ cơ sở, tăng cường kiểm tra kiểm soát thị trường phục vụ Tết Nguyên đán.
Đồng thời có kế hoạch ổn định thị trường phục vụ các sự kiện lớn tổ chức tại Đà Nẵng như lễ hội pháo hoa quốc tế và hội nghị cấp cao APEC hai nghìn.
Thực hiện chính sách của Đảng và Nhà nước về tín dụng đối với hộ cận nghèo, thời gian qua Ngân hàng Chính sách Xã hội thành phố Cần Thơ đã bổ sung nguồn vốn kịp thời về các ngân hàng địa phương để triển khai cho vay.
Kể từ khi có chính sách cho vay, hộ cận nghèo có điều kiện tiếp cận nguồn vốn đầu tư phát triển kinh tế gia đình ổn định, vươn lên làm ăn khá giả.
Tránh tái nghèo trở lại.
Với thủ tục hồ sơ, quy trình cho vay đơn giản, hộ cận nghèo có nhu cầu vay vốn phát triển kinh doanh được vay ở mức tối đa 50 triệu đồng.
Lãi suất yêu đãi 0,66% một tháng, không phải thế chấp bất kỳ tài sản gì và được Ngân hàng Chính sách Xã hội thực hiện giải ngân phát tiền vay ngay tại nơi cư trú.
Gia đình chị Nguyễn Thị Thới Thẩm ở phường Thới An Đông, quận Bình Thủy, thành phố Cần Thơ trước kia là hộ nghèo, không có tư liệu sản xuất.
Sau khi tiếp cận được nguồn vốn vay, chị Thẩm vay 30 triệu đồng trồng lan để tăng thu nhập.
Sau 3 năm tiếp cận nguồn vốn đầu tư vào trồng lan, hiện vườn lan rộng trên 1 hectare của chị Thẩm với 20.000 chậu lan chuẩn bị tung ra thị trường phục vụ Tết Nguyên đán.
Số tiền thu được, chị sẽ trả hết cho ngân hàng và tiếp tục tái đầu tư mở rộng trồng lan để tăng thêm thu nhập.
Vài tháng ở phường hỗ trợ cho em thêm là vay thêm 30 triệu.
Là em trồng lan này, mô hình này nói chung là cũng đạt, kinh tế gia đình cũng ổn.
Năm thì em thu về khoảng 60 triệu.
Nói chung là mức sống gia đình hiện nay là em cũng tạm ổn hơn lúc trước nhiều.
Cũng như gia đình chị Thẩm, gia đình bà Nguyễn Thị Mười ở khu vực Thới An, phường Thới An Đông, quận Bình Thủy, thành phố Cần Thơ, trước kia cũng là hộ nghèo ở khu vực.
Sau khi tiếp cận nguồn vốn dành cho hộ cận nghèo, gia đình chị Mười đã đầu tư vào trồng, chăm sóc 1 hectare vú sữa.
Chị Mười cho biết với giá cả hiện nay khoảng 35 đồng một kg, gia đình chị sẽ thu về gần 100 triệu đồng.
Sau khi trừ hết chi phí, gia đình chị còn dư gần 50 triệu đồng và chị sẽ dùng số tiền này trả ngân hàng và tái đầu tư vào chăm sóc 1 hectare vú sữa.
Tôi được cái vốn ở bên ngân hàng chính sách xã hội đó, được 20 triệu.
Về tôi cũng nhân giống ra, rồi tôi trồng được 1 hecta rồi thu hoạch.
Mỗi một năm thì thu hoạch khoảng 50 triệu. Rồi năm nay tôi cũng được thoát nghèo.
Trước đây chỉ có đối tượng hộ nghèo được.
Thụ hưởng chính sách tín dụng yêu đãi mà chưa có chính sách hỗ trợ đối với hộ cận nghèo.
Trong khi ranh giới giữa hộ nghèo và hộ cận nghèo lại rất mong manh.
Do đó không ít hộ nghèo sau khi vay vốn yêu đãi đã thoát nghèo nhưng không bền vững.
Bởi chỉ cần gặp một ít rủi ro về kinh tế, họ lại có thể tái nghèo.
Chính vì thế, chương trình tín dụng đối với hộ cận nghèo đã thực sự trở thành nguồn tiếp sức cho rất nhiều hộ cận nghèo.
Có điều kiện vươn lên phát triển kinh tế, xây dựng cuộc sống ổn định và thoát hẳn nguy cơ tái nghèo.
Có cái chương trình tín dụng hộ cận nghèo thì giúp cho họ an tâm sản xuất, cuộc sống của họ được cải thiện.
Và họ thoát nghèo và bền vững. Còn đối với địa phương là an tâm.
Cái khoảng trống là từ cái hộ nghèo mà hộ thoát nghèo thì bây giờ đã có cái chính sách ưu đãi như thế này.
Thì giúp cho địa phương tháo gỡ cái khó khăn vướng mắc.
Đến thời điểm này, Ngân hàng Chính sách Xã hội thành phố Cần Thơ đã giải ngân cho gần 40.000 lượt hộ cận nghèo.
Bình quân dư nợ 16 triệu đồng một hộ.
Từ đó đã cơ bản hoàn thành việc giải ngân cho vay đến các đối tượng thụ hưởng.
Thời gian tới, Cần Thơ sẽ tiếp tục tích cực tranh thủ nguồn vốn từ trung ương và huy động tại địa phương.
Để kịp thời phân giao và giải ngân nhanh đến các đối tượng thụ hưởng.
Đáp ứng nhu cầu vay vốn phát triển sản xuất kinh doanh của các đối tượng là hộ cận nghèo.
Còn tại Sơn La, Đảng và Nhà nước đã có những chính sách, cơ chế thiết thực giúp người dân đồng bào các dân tộc.
Ở vùng sâu vùng xa ổn định cuộc sống, vươn lên thoát nghèo.
Nhờ từ bỏ các phong tục tập quán lạc hậu, đặc biệt là chú trọng thâm canh cây chè.
Kết hợp với trồng một số loại cây ăn quả khác nên đời sống đồng bào các dân tộc tỉnh Sơn La ngày càng ổn định và phát triển.
Cây chè với đặc tính dễ chăm sóc, không mất nhiều chi phí chăm sóc và thời gian cho thu hoạch ngắn.
nên được bà con ở sân la
Ở đây tin tưởng đây sẽ là loại cây giúp họ có cuộc sống khấm khá hơn và yên tâm sản xuất, gắn bó với nơi ở mới.
Trung bình một hectare chè sẽ cho thu hái 12 lần trong năm, mỗi hộ gia đình sẽ có lãi từ 30 đến 50 triệu đồng.
Sản lượng búp tươi đạt hơn 20 tấn một năm.
Nhiều nơi sản phẩm chè có thương hiệu như xã Tà Xùa, huyện Bắc Yên có hộ thu nhập lên đến hơn trăm triệu đồng.
Tỷ lệ hộ nghèo của nhiều xã trong tỉnh đã giảm dưới mức 20%, ngày càng có nhiều hộ khá và giàu.
Theo đánh giá của các cơ sở thu mua sơ chế chè thì thị trường chè sạch tại các nước trên thế giới và trong khu vực là rất lớn.
Nếu người dân thực hiện sản xuất chè bảo đảm đúng kỹ thuật, không tồn dư các chất bảo vệ thực vật trong sản phẩm thì sẽ có đầu ra ổn định.
Ưu tiên đầu tư lĩnh vực chăm sóc sức khỏe làm tiền đề cho sự phát triển kinh tế xã hội.
Trong thời gian vừa qua, ngành y tế tỉnh Bắc Kạn đã không ngừng đầu tư cơ sở vật chất, trang thiết bị y tế nhằm nâng cao chất lượng công tác bảo vệ.
Chăm sóc sức khỏe cho nhân dân các dân tộc trên địa bàn.
Những năm qua, được sự đầu tư từ nhiều nguồn lực, hạ tầng cơ sở y tế từ tuyến tỉnh đến huyện, xã từng bước được nâng cấp, củng cố và hoàn thiện.
Đến nay hệ thống y tế tuyến tỉnh đã cơ bản hoàn thiện.
Để việc nâng cao chất lượng khám chữa bệnh cho nhân dân ngày một tốt hơn, tỉnh Bắc Kạn cũng đã khánh thành Bệnh viện Đa khoa Bắc Kạn với quy mô 500 giường bệnh.
Khi cần thiết có thể đáp ứng cho khoảng 800 bệnh nhân với các trang thiết bị y tế hiện đại, đáp ứng nhu cầu khám chữa bệnh tại chỗ của nhân dân các dân tộc trong tỉnh. Cơ sở khám bệnh.

tại hải dương cơ chế một cửa cũng nhận được sự đồng tính cao trong dân
Tuy nhiên ở cấp xã, huyện, cơ chế một cửa được thực hiện nhanh chóng, nhưng đối với cấp cao hơn, nhiều thủ tục phức tạp hơn thì việc áp dụng cơ chế này còn một số vấn đề phát sinh.
Việc thực hiện theo cơ chế một cửa tại các cơ quan hành chính nhà nước vẫn còn bộc lộ những tồn tại, hạn chế cần khắc phục.
Có cửa nhưng chưa liên thông là câu nói thường gặp.
Cụ thể, việc giải quyết thủ tục hành chính mới chỉ dừng lại ở bộ phận một cửa của từng cơ quan, đơn vị mà chưa được thực hiện phối hợp giữa các cơ quan, đơn vị theo cơ chế liên thông.
Do đó tổ chức, công dân còn phải đi lại tới nhiều cơ quan để giải quyết thủ tục.
Về thực chất, bộ phận một cửa chỉ là nơi tiếp nhận và trả kết quả, chưa trực tiếp thực hiện việc giải quyết thủ tục hành chính mà phải chuyển tới các bộ phận chuyên môn thực hiện, nên thời gian, quy trình thực hiện còn rườm rà.
Khắc phục hạn chế đó, nhiều cơ quan đã áp dụng mô hình một cửa điện tử giải quyết trên mạng để người dân và tổ chức hạn chế việc đi lại giữa nhiều cơ quan.
Năm 2016, Sở Thông tin Truyền thông đã triển khai quyết liệt công tác cải cách hành chính.
Chúng tôi xác định cải cách hành chính là chủ trương lớn của Đảng và Nhà nước, bao hàm nhiều nhiệm vụ, trong đó có nhiệm vụ xây dựng cơ quan điện tử với mô hình một cửa hiện đại.
Ứng dụng công nghệ thông tin trong hoạt động của các cơ quan.
Nhà nước gắn liền với cải cách thủ tục hành chính tại Sở Thông tin Truyền thông đã mang lại những kết quả thiết thực như xây dựng và vận hành hiệu quả cổng thông tin điện tử của sở.
Tất cả các công tác điều hành chúng tôi triển khai trên cổng thông tin điện tử của sở.
Có thể nhận thấy kết quả bước đầu của cải cách thủ tục hành chính thông qua thực hiện cơ chế một cửa, một cửa liên thông đã giảm đáng kể công sức của người dân, tổ chức, giảm thời gian giải quyết thủ tục hành chính.
Số hồ sơ hành chính giải quyết đúng hẹn đạt tỷ lệ cao, công khai, minh bạch, bình đẳng, tạo thuận lợi hơn cho các nhà đầu tư, tổ chức và người dân trên các lĩnh vực.
Thực hiện cơ chế một cửa đã cơ bản thay đổi bộ mặt của cơ quan hành chính các cấp, nâng cao chất lượng hiện đại hóa công sở hành chính theo chủ trương của chính phủ.
Ở nhiều tỉnh, thành phố, bộ phận một cửa đã được hiện đại hóa với việc ứng dụng công nghệ thông tin.
Người dân, cán bộ có thể kiểm tra được quá trình giải quyết thủ tục tại bộ phận tiếp nhận và trả kết quả một cách thuận tiện, đơn giản qua hệ thống máy vi tính, phần mềm tra cứu thủ tục và thời gian giải quyết hồ sơ.
Sự thay đổi tích cực, dẫu có khó khăn nhưng các cấp ủy vẫn triển khai theo hướng vừa làm vừa hoàn thiện.
Chính điều đó đã tạo lòng tin, sự phấn khởi trong dân ngay từ những giao tiếp thường ngày giữa dân với các cơ quan nhà nước.
Đó chính là mục tiêu mà cơ chế một cửa hướng tới.
Trong phần tin quốc tế, Hàn Quốc tập trận sau tuyên bố thử tên lửa của Triều Tiên.
Anh cảnh báo các vụ tấn công khủng bố mới.
Động thái này của Hàn Quốc diễn ra chỉ một ngày sau khi Triều Tiên tuyên bố đã ở giai đoạn cuối trong quá trình thử nghiệm tên lửa xuyên lục địa và đang chuẩn bị phóng thử.
Tuyên bố của quân đội Hàn Quốc cho biết.
Khoảng 20 tàu chiến và máy bay đã tham gia một cuộc tập trận hải quân.
Lực lượng này được đặt trong tình trạng sẵn sàng chiến đấu tại bất kỳ thời điểm nào.
Với lý do phía Triều Tiên có thể tính toán sai rằng Hàn Quốc và Mỹ sẽ không thể đối phó một cách hữu hiệu vì đang phải trải qua những thay đổi chính trị.
Cùng ngày, lục quân Hàn Quốc cũng tuyên bố đã tiến hành một cuộc tập trận bắn đạn thật giả định tình huống đấu pháo với sự tham gia của nhiều khẩu đội pháo tự hành K9.
Động thái của Hàn Quốc diễn ra chỉ một ngày sau khi nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un trong thông điệp năm mới tuyên bố nước này đang ở giai đoạn cuối của việc bắn thử tên lửa đạn đạo xuyên lục địa với tầm bắn có thể đến lãnh thổ Mỹ.
Ông Kim Jong Un nhấn mạnh Triều Tiên đã vươn lên thành một cường quốc hạt nhân trong năm 2016, đồng thời cảnh báo sẽ tăng cường năng lực quân sự nếu Mỹ không chấm dứt chính sách thù địch chống nước này.
Bộ Ngoại giao Anh đã cảnh báo những công dân nước này đang có kế hoạch đến Thổ Nhĩ Kỳ về các vụ tấn công mới có khả năng tiếp tục xảy ra tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Khuyến cáo của Bộ Ngoại giao Anh nêu rõ nguy cơ xảy ra tấn công khủng bố tại các cơ sở của ngành hàng không tại Thổ Nhĩ Kỳ vẫn ở mức cao.
Bộ Ngoại giao Anh nhấn mạnh mặc dù các cơ quan an ninh Thổ Nhĩ Kỳ đã thành công trong việc ngăn ngừa các vụ tấn công khủng bố, nhưng vẫn có nguy cơ xảy ra những vụ tiếp theo mà không thể lường trước.
Mục tiêu có thể là các cơ quan chính phủ hay dân thường. Ngoài ra, một số vụ tấn công có thể nhằm vào những lợi ích và khách du lịch của các nước phương Tây, đặc biệt là tại các thành phố lớn ở Thổ Nhĩ Kỳ.
Chính quyền thủ đô Jakarta, Indonesia đang lập kế hoạch xây các bức tường khổng lồ dọc theo bờ biển của thành phố nhằm ngăn chặn nguy cơ bị chìm dần so với mực nước biển.
Jakarta là một trong những thành phố tập trung đông cư dân nhất trên thế giới, trong khi địa hình ngầm của thành phố này là một đồng bằng lầy và đang chìm dần với tốc độ.
Nhanh hơn so với bất kỳ thành phố nào khác trên thế giới.
Các nhà khoa học đã nêu một trong những nguyên nhân khiến thành phố Jakarta bị chìm dần là do việc sử dụng nước ngầm tràn lan không kiểm soát.
Người đứng đầu cơ quan kế hoạch phát triển quốc gia Bambang Brodjonegoro cho biết việc xây dựng các bức tường là tối cần thiết và không cần bàn cãi bởi tính cấp thiết của nó đối với thủ đô.
Ông Bambang cho biết ông đã đệ trình lên Tổng thống Joko Widodo một báo cáo chi tiết về các tính toán và phân tích toàn diện dự án.
Dựa trên tình hình thực tế, dự án này trở nên cấp thiết bởi thành phố đang chìm nhanh hơn so với dự báo trước đây.
Bên cạnh đó, không chỉ Jakarta mà tất cả các khu vực ven biển của Java đều có xu hướng bị chìm dần.
Khu vực Semarang Trung Java thậm chí đã bị ngập nước biển.
Phần cuối bản tin là một số tin tức thú vị về các sáng chế, công nghệ mới được nghiên cứu và áp dụng trên thế giới. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Một thành phố Nhật Bản đang theo dõi những người già mắc bệnh mất trí nhớ.
Bằng cách gắn mã vạch chứa các thông tin vào ngón tay và ngón chân của họ.
Mã vạch được sử dụng là hệ thống mã QR hay còn gọi là mã vạch hai chiều, được phát triển bởi một công ty ở Iruma gần Tokyo.
Mã được gắn trên miếng dán hình vuông rộng 1 cm vuông, chứa thông tin địa chỉ, số điện thoại và một dãy số cá nhân riêng của mỗi người.
Đây là dịch vụ gắn mã vạch đầu tiên ở Nhật Bản hoàn toàn không mất phí và vừa được phát hành tháng này.
Sáng kiến này nhằm giúp các gia đình được đoàn tụ với người thân trong trường hợp họ bị mất tích.
Bằng cách quét mã vạch, cảnh sát sẽ có được thông tin chi tiết của một người mất tích một cách nhanh chóng.
Robot khổng lồ với sức mạnh siêu phàm và có người ở bên trong để điều khiển thường chỉ xuất hiện trong các bộ phim khoa học viễn tưởng.
Tuy nhiên, một công ty Hàn Quốc đang thực hiện hóa ý tưởng đó bằng cách chế tạo một robot cỡ lớn có thể dùng để tuần tra vùng biên giới.
Công ty công nghệ Hankook Mirai mới phát triển robot khổng lồ có tên Method 2 được một năm và chưa hoàn thiện.
Nhưng cỗ máy đồ sộ này hiện vẫn đủ khả năng gây ra ác mộng đối với bất kỳ ai.
Method 2 đứng cao hơn 3,9 mét và nặng hơn 1,5 tấn.
Mỗi cánh tay kim loại của nó có trọng lượng lên tới gần 136 kg.
Với bàn tay được thiết kế giống người, Method 2 được mô tả là trông tương tự bộ áo giáp robot vũ trang đáng sợ trong bộ phim khoa học viễn tưởng đình đám Avatar của Hollywood.
Nhiệt độ mùa hè tại Qatar có thể lên tới 50 độ C.
Riêng trong năm ngoái đã có hơn 200 lao động tử vong do làm việc nhiều tiếng đồng hồ ngoài trời nắng nóng.
thế nhưng kể từ mùa hè các bộ phim đã được tạo ra

Các công nhân trên công trường chuẩn bị cho vòng chung kết bóng đá thế giới 2022 diễn ra tại Qatar sẽ được sử dụng loại mũ bảo hộ có tính năng làm mát.
Một hệ thống làm mát chạy bằng năng lượng mặt trời ở phía trên mũ giúp cho nhiệt độ cơ thể của người đội giảm xuống tới 10 độ C.
Đây sẽ là tin tuyệt vời với hơn 5.000 công nhân thi công các công trình cho World Cup.
Những thông tin vừa rồi đã khép lại chương trình Thời sự sáng của truyền hình nhân dân.